Tại nhà Quốc hội, nhân kỷ niệm 70 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Văn phòng Quốc hội đã tổ chức lễ trao tặng, truy tặng huân chương của nhà nước, cờ thi đua của chính phủ.
Cho các tập thể cá nhân đã có nhiều thành tích xuất sắc, đóng góp cho Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội.
Và sự nghiệp xây dựng bảo vệ Tổ quốc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tham dự buổi lễ. Cùng dự có đồng chí Tòng Thị Phóng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Tại buổi lễ, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã trao huân chương Hồ Chí Minh.
Cho đại diện gia đình Phó Chủ tịch Quốc hội khóa 7 Phạm Thế Long, Hòa thượng Thích Thế Long.
Trao huân chương độc lập hạng ba cho đại diện gia đình Vụ trưởng Vụ Kinh tế Ngân sách.
Giai đoạn 1992-1996 Lưu Quang Hòa. Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng.
Trao huân chương độc lập hạng ba cho nguyên Phó Chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật Đặng Văn Chiến.
Trao huân chương lao động hạng nhất cho nguyên Phó Chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật Đặng Đình Luyến.
Nguyên Phó Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại Hà Huy Thông và nguyên Phó Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa.
Giáo dục, Thanh niên, Thiếu nhi và Nhi đồng Trịnh Ngọc Thạch.
Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ trao huân chương lao động cho nguyên Phó trưởng.
Ban công tác đại biểu Nguyễn Quốc An, nguyên Phó Vụ trưởng vụ các vấn đề về xã hội Dương Ngọc Bích.
Và nguyên Phó Vụ trưởng Vụ Thông tin Nguyễn Thị Mai Phương, trao cờ thi đua của Chính phủ cho tập.
Thể Thư viện Quốc hội, Văn phòng Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hòa Bình và Văn phòng Đoàn đại biểu.
Quốc hội tỉnh Gia Lai. Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tin tưởng tấm.
Gương của các cá nhân, tập thể được trao tặng, truy tặng huân chương của nhà nước và cờ thi đua của.
Chính phủ sẽ luôn được các cơ quan Quốc hội tiếp nối, phát huy. Tin tưởng phong trào thi đua yêu nước.
Của các cơ quan của Quốc hội sẽ tiếp tục đạt được nhiều thành tích nổi bật, được Đảng và Nhà nước.
Ghi nhận, vinh danh trong thời gian tới.